Trước những ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh COVID-19.
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và quyết định của Bộ Công Thương về giảm giá điện.
Ngành điện đã xây dựng phương án giảm giá điện trong 3 tháng là tháng 5, tháng 6, tháng 7 năm 2023.
Tại Đắk Lắk đã có hơn 527.000 khách hàng sử dụng điện được hưởng lợi.
Và hầu hết đều bày tỏ sự vui mừng trước chính sách giảm giá điện.
Đây là cơ sở lưu trú du lịch của ông Phạm Thành Nguyên.
Trước đây gia đình ông có doanh thu bình quân khoảng 35 đến 40 triệu đồng một tháng.
Nhưng kể từ khi xảy ra dịch covid mười chín, doanh thu gần như không có.
Nay được ngành điện chuyển đổi từ giá điện kinh doanh sang giá sản xuất.
Và giảm thêm 10% nữa đã giúp gia đình ông vơi bớt nhiều khó khăn. Được sự hỗ trợ của điện lực và giảm giá điện thì cơ sở lưu trú nói riêng thì cảm ơn ngành điện, Bộ Công Thương là kịp thời, chính phủ kịp thời hỗ trợ cho các doanh.
Hiện tại VNPT Đắk Lắk phải chi trả 3 tỷ tiền điện mỗi tháng.
Thực hiện quyết định giảm giá điện 10% hiện nay thì mỗi tháng đơn vị giảm được 300 triệu đồng.
Góp phần giảm bớt khó khăn, hạn chế chi phí để tiếp tục đầu tư, phát triển sản xuất kinh doanh.
Chúng tôi cũng phải áp dụng nhiều các giải pháp sử dụng các ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào hoạt động sản xuất kinh doanh để mà một phần hỗ trợ người dân, hỗ trợ khách hàng.
Tiết giảm được cái chi phí cũng như là nâng cao năng suất cái lao động cho doanh nghiệp.
Và từ đó giảm được chi phí để phục vụ cho cái điều kiện của đơn vị.
Từ chính sách giảm giá điện này, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk có hơn 527.000 khách hàng sử dụng điện được hưởng lợi.
Giảm bớt khó khăn và chi phí để tiếp tục đầu tư sản xuất, kinh doanh trở lại.
Hiện tại, cùng với việc giảm giá điện cho các khách hàng dùng điện.
Công ty Điện lực Đắk Lắk cũng tăng cường công tác bảo dưỡng, sửa chữa lưới điện.
Nhằm bảo đảm cung cấp điện ổn định chất lượng trong những tháng cao điểm của mùa khô hiện nay.